Nhằm chia sẻ khó khăn, giúp nhân dân khắc phục hậu quả do mưa lũ, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Yên Bái cùng với các tổ chức cá nhân đã quyên góp ủng hộ được hơn 50 tấn hàng hóa, hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Sau 4 ngày phát động, chương trình đã vận động được trên 50 tấn hàng hóa nhu yếu phẩm thiết yếu.
Nhân dịp này, Mặt trận Tổ quốc tỉnh Yên Bái, cán bộ, công chức, viên chức các huyện, thị xã, thành phố ủng hộ một ngày lương.
Các doanh nghiệp, chi nhánh ngân hàng trên địa bàn tỉnh cũng quyên góp ủng hộ từ 50 đến 100 triệu đồng, giúp đỡ đồng bào miền Trung vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.